Thành phố Đà Nẵng vừa ban hành kế hoạch tổ chức đánh giá công nhận và xếp hạng sản phẩm tham gia chương trình.
Mỗi xã một sản phẩm trên địa bàn toàn thành phố năm 2019.
Đối tượng tham gia gồm các sản phẩm của các tổ chức kinh tế trên địa bàn quận huyện của thành phố Đà Nẵng.
Đã đăng ký tham gia chương trình mỗi xã một sản phẩm, hoàn thành trước 15 tháng 11 tới.
Tại cấp thành phố, các sản phẩm đã được đánh giá xếp hạng ở cấp quận huyện đạt điểm từ đủ 3 sao trở lên.
Hoàn thành việc đánh giá và xếp hạng sản phẩm trước ngày 5 tháng 12 năm nay.
Tổ chức công bố kết quả đánh giá xếp hạng và trao giấy chứng nhận các sản phẩm đạt kết quả trước 25 tháng 12.
Mục đích của hoạt động này nhằm khuyến khích các doanh nghiệp, hợp tác xã, tổ hợp tác, hộ sản xuất kinh doanh.
Tham gia chương trình mỗi xã một sản phẩm, hướng tới đổi mới sáng tạo, nâng cấp hoàn thiện sản phẩm.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ban hành.
Từ đó từng bước chuẩn hóa và nâng cao chất lượng sản phẩm tham gia chương trình, bảo đảm theo tiêu chuẩn trong nước và quốc tế.